Vừa qua, sự việc một người mẹ lên mạng tố những kẻ xấu lôi kéo con xem phim đen đã gây nhiều ồn ào trên mạng xã hội.
Dưới dòng trạng thái cảnh báo còn là hình ảnh hai chiếc điện thoại đã bị đập vỡ ngay khi người mẹ phát hiện con tham gia các nhóm chat có nội dung 18 cộng.
Lập tức, chia sẻ này đã nhận được nhiều luồng dư luận trái chiều.
Sự việc cũng tạo nên những cuộc tranh luận sôi nổi về cách ứng xử của cha mẹ khi phát hiện con xem hình ảnh nhạy cảm không phù hợp với lứa tuổi.
Mình rất là đồng cảm với cảm xúc của phụ huynh và hành động khi đó.
Bởi vì trước đây khi mình còn là cái thế hệ đó, bố mẹ mình nếu mà biết thì cũng sẽ có cách phản ứng như vậy.
Theo mình là không nên làm như thế, tại vì có thể là nhiều cái là họ sẽ ảnh hưởng rất nặng đến cái phần tâm sinh lý về sau này và ảnh hưởng đến cuộc sống sau này luôn.
Mình có thể chọn những cái cách khác để cảnh báo các cha mẹ phụ huynh để ý đến con cái hơn.
Thế nhưng mà làm như vậy thì sẽ làm ảnh hưởng rất lớn đến cái hình ảnh của con ở trường và sẽ bị mọi người trêu chọc.
cũng như là bệnh nhân
bệnh nhân bị bạn bè treo chọc và như vậy thì con sẽ rất là xấu hổ
Làm ảnh hưởng rất là xấu đến các bạn ý, là làm cho các bạn ý co lại hoặc là các bạn ấy còn có thể phản ứng dữ dội hơn.
Trẻ con là rất dễ bị kích động, thì thành ra ảnh hưởng đến cái việc tâm lý của bạn ấy, thành ra các bạn ấy hoang mang.
Để nó xảy ra cái chuyện đánh nhau trong học đường nó là chuyện là nó rất dễ xảy ra.
Vậy nếu rơi vào hoàn cảnh tương tự, các phụ huynh trên sẽ có cách ứng xử như thế nào?
Mình sẽ cố gắng bình tĩnh, cố gắng nói chuyện với con, tìm hiểu con, lấy thêm những cái thông tin của con là từ bạn nào lôi kéo và cũng sẽ như phân tích những cái tốt, cái nên và không nên khi xem phim này. Gây một cái áp lực gì đấy thì con cũng sẽ thứ nhất là sợ, càng sợ này và sẽ càng giấu giếm.
Chuyện này nó có gì là xấu đâu. Đối với anh ấy thì là tiếp cận càng sớm càng tốt, vì là để làm sao để là khi các bạn ấy bây giờ các bạn nhận thức rất tốt nên các bạn ấy biết được càng sớm thì là sau này nó.
Nó đỡ bị mệt mỏi cho bố mẹ.
Mình sẽ quan sát con nhiều hơn, dành thời gian để mình tâm sự, mình nói chuyện với con để giúp con hiểu cũng như là về những tác hại cũng như là những cái tác hại của cái việc xem như vậy nó ảnh hưởng như thế nào sự phát triển của con.
Và mình cũng sẽ đồng tình với con, nói chuyện với con để giúp con, tức là mình nói chuyện cùng với con, chia sẻ với con để con có thể tâm sự với mình về các cái lý do làm sao mà con xem các thứ như vậy.
Người lớn thì đã từng là trẻ con, nhưng mà trẻ con thì chưa bao giờ là người lớn, thế nên là trẻ con sẽ chưa trải qua được.
Đó, còn mình khi mình đã trải qua rồi thì chắc chắn là ai trong chúng ta là nam hay nữ, là bố mẹ thì đều đã trải qua cái giai đoạn đó và cũng biết cái cảm xúc, cái tình cảm, cái sinh lý khi đó.
Thì mình hãy thử đặt địa vị và nhẹ nhàng hơn, khéo léo hơn.
Gay gắt trước, nhưng mà trong quá trình gay gắt xong cái thì mình cũng phải có cứng cũng có nhu, mình sẽ nhẹ nhàng thêm tí rồi sau bắt đầu sẽ nói chuyện nhẹ nhàng với con cái.
Sau tâm sự với cả vợ của mình để nói chuyện với con cái một cách nhẹ nhàng, không áp đặt.
Trong thực tế, trước khi sự việc trên xảy ra.
Thì việc ứng xử thế nào nếu phát hiện con xem phim ảnh nhạy cảm khi còn nhỏ đã luôn là nỗi lo âm thầm của nhiều bậc phụ huynh.
Nhất là trong bối cảnh trẻ tiếp cận công nghệ ngày càng sớm và các trang web đen thì tràn ngập khắp nơi trên mạng.
Bố mẹ có nên bêu con ở trên mạng xã hội hay không, để cho con có thể xấu hổ, để con có thể không tham gia vào nữa không?
Hay cha mẹ có nên là sử dụng thông tin hình của con em mình để mà cảnh báo cho các bậc cha mẹ khác hay không?
Thì tất cả những hành vi đó tôi nghĩ rằng là nó xuất phát từ cái.
Tâm của người làm cha làm mẹ thôi.
Nhưng nó lại thiếu đi cái sự hiểu biết cũng như cách làm, cách khoa học.
Trẻ nó phải thẩm thấu dần những cái nguyên tắc ứng xử cũng như là những hành vi tốt đẹp hay văn hóa.
Và cái điều này phải được giáo dục và cha mẹ phải đồng hành.
Chúng ta không nên đốt cháy giai đoạn mà không thể đốt cháy giai đoạn được.
Theo các chuyên gia tâm lý, việc quan tâm hay hứng thú với các hình ảnh nhạy cảm.
Là quá trình phát triển tự nhiên của trẻ, đặc biệt là ở tuổi dậy thì.
Do đó, phản ứng của bố mẹ có thể sẽ quyết định hành vi tiếp theo của trẻ.
Chẳng hạn như trường hợp của cô bé này.
nếu bố mẹ bị cấm thì em sẽ cẳng vào máu em xem
Trao đổi về vấn đề này, chuyên gia tâm lý Thu Hà cho biết.
Cha mẹ cần cân nhắc việc con đang xem ở tình huống nào, mức độ nào để có hành xử phù hợp.
Theo đó có hai phương án.
Phương án 1, cố gắng bình tĩnh và giữ im lặng trong 2 ngày.
Phương án 2, lập tức trao đổi thẳng thắn trực tiếp với con.
Cả hai phương án này đều cần được thực hiện trên cơ sở tôn trọng, cởi mở với trẻ.
Bố mẹ nên tìm hiểu về thời điểm và cảm xúc.
thông qua các phương án này
Thông qua cách thức tiếp cận đến người thứ ba để trao đổi.
Ví dụ, hỏi con xem ở lớp có bạn nào xem phim hay ảnh 18+ chưa.
Đã có bạn nào đưa con xem chưa?
Con cảm thấy thế nào khi xem những hình ảnh đó?
Thay vì cấm đoán, hãy cung cấp thêm tài liệu và cùng chia sẻ với con những kiến thức về giới tính.
Thông qua chính câu chuyện của mình hoặc những bộ phim có ghi rõ mục đích giáo dục hành vi tình dục.
Giúp con hiểu việc xem phim ảnh 18+ không phải là xấu nhưng cần có giới hạn.
Phân tích rõ cho con hiểu những ảnh hưởng.
Tiêu cực, đồng thời cảnh báo những nguy cơ từ việc quan hệ tình dục sớm.
Cuối cùng, vấn đề gốc rễ là cha mẹ cần nhận diện sớm các mối quan tâm về giới tính của con.
thoại vào thì cũng không làm gì được nữa
Những cái sách về giáo dục giới tính đó, tắt hết internet, có mang điện thoại vào thì cũng không làm gì được nữa. Giáo dục giới tính cho con nên từ sớm, một cách tự nhiên, từ những việc là hiểu là về bạn nam, bạn nữ, hiểu về cơ thể mình.
Dần dần dần dần mới hiểu đến là cách thể hiện từ cảm xúc, rồi mới đến là cách thể hiện nó gọi là cơ thể.
Khi trường học mở cửa trở lại, thời gian tiếp xúc với môi trường online của trẻ ít đi.
Nỗi lo nói trên có thể vơi bớt phần nào.
Nhưng không vì thế mà phụ huynh có thể lơ là.
Bởi thực tế là ở nước ta, giáo dục giới tính vẫn chưa thực sự vượt qua được các rào cản xã hội.
Đặc biệt là yếu tố tâm lý.